Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Kết hợp với dòng siết gió Tây trên cao nên trời duy trì nhiều mây, có sương mù kèm mưa nhỏ, làm giảm tầm nhìn.
Quý vị khi lưu thông nên hạn chế tốc độ và chú ý quan sát.
Trời rét về đêm và sáng, ban ngày ấm hơn với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến ở mức là không vượt quá 26 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù về đêm và sáng, nhưng đến trưa chiều giảm mây, trời có nắng với thời tiết ấm áp.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới ở mức là từ 24 đến 27 độ, có nơi đạt ngưỡng 30 độ.
Sau đó mức nhiệt trên toàn khu vực sẽ tăng nhẹ khoảng từ 1 cho đến 3 độ trong ngày mùng 5.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phổ biến có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Phía Bắc trời rét về đêm và sáng, phía Nam thời tiết ấm hơn, trưa chiều hưởng nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 24 đến 27 độ, có nơi cao hơn trong ngày mai.
Sau đó sẽ tăng nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ mỗi ngày trong 2 ngày tiếp theo.
Còn đối với các tỉnh Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, trời phổ biến có mây, ít mưa, ngày nắng và gió nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới có thể tăng lên mức là 28 ba 31 độ.
Phía Nam khu vực mức nhiệt có thể cao hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, thời tiết đang là đặc trưng của mùa khô nên phổ biến ít mưa, ngày nắng, trời rét về đêm và sáng.
Với nhiệt độ thấp nhất trong khoảng là từ 16 đến 19 độ.
Còn vào ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ ban trưa tăng lên mức là 28 ba mươi một độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, thời tiết 3 ngày tới hầu như là ít mưa, trời có nắng nhiều vào ban ngày, oi bức lúc trưa chiều.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên mức là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi ở Đông Nam Bộ sẽ cao hơn và đạt mức nắng nóng nhẹ.